Tỉnh Quảng Nam vừa có văn bản yêu cầu khẩn trương điều tra và xử lý nghiêm vụ cháy hơn 32 ha rừng phòng hộ.
Tại tiểu khu 160 thuộc lâm phận Ban Quản lý rừng phòng hộ Đông Giang, xã Mà Co Oi, huyện Đông Giang.
Tỉnh Quảng Nam yêu cầu cơ quan địa phương kiểm tra xác định diện tích rừng, khối lượng lâm sản bị thiệt hại.
Yêu cầu Công an tỉnh, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, Ubnd huyện Đông Giang phối hợp cùng Kiểm lâm.
Khám nghiệm hiện trường, thu thập chứng cứ, khẩn trương hoàn chỉnh hồ sơ để khởi tố vụ án điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy rừng.
Và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.